Tại Đồng Nai, chiều nay sau khi dập tắt hoàn toàn vụ cháy lớn tại phường Bửu Long.
Thành phố Biên Hòa. Các cơ quan chức năng đã tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân.
Theo thông tin ban đầu, chiều cùng ngày, ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại một nhà tang lễ ở khu phố 7.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đồng Nai đã điều động hai xe cứu hỏa. Anh đưa cái tin ha.
Và hàng chục chiến sĩ tới hiện trường dập lửa. Sau khoảng 1 giờ tích cực chữa cháy.
Ngọn lửa đã được dập tắt. Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi một phần nhà tang lễ.
Và nhiều xe máy của người dân để sát nhà tang lễ.